Khai thác, mua bán hàng triệu tấn than trái phép tại mỏ than Minh Tiến, xã Minh Tiến và xã Nam Mao, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, thu lợi bất hợp pháp hàng trăm tỷ đồng. Ngày 25 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 12 đối tượng về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên theo Điều 227 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, gồm: 1. Châu Thị Mỹ Linh, sinh ngày 3 tháng 6 năm 1970, nghề nghiệp, giám đốc Công ty Cổ phần Yên Phước, nơi ở hiện nay, phường Tân Thới Nhất, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Bùi Hữu Giang, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp, lao động tự do, nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Và phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. 3. Bùi Hữu Thanh, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp lao động tự do, nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 4. Hà Anh Tuấn, sinh ngày 21 tháng 4 năm 1982.
Nghiệp, nguyên giám đốc công ty Đông Bắc Hải Dương, nơi ở hiện nay, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. 5. Bùi Mạnh Cường, sinh ngày 10 tháng 2 năm 1984, nghề nghiệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 6.
Ngô Đăng Hải, sinh ngày 13 tháng 7 năm 1972, nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi cư trú phường Kim Sơn, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 7.
Ngụy Quang Thuyên, sinh ngày 4 tháng 5 năm 1968, nghề nghiệp nhân viên công ty cổ phần Yên Phước, nơi cư trú thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên và khu mỏ công ty cổ phần Yên Phước, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Doãn Thị Định, sinh ngày 5 tháng 12 năm 1987, nghề nghiệp nhân viên kế toán công ty cổ phần Yên Phước, nơi cư trú xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. 9.
Bùi Hữu Thương, sinh ngày 25 tháng 11 năm 1984, nghề nghiệp quản lý bãi than tại mỏ đá núi Voi của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi ở hiện nay, bãi than thuộc mỏ đá núi Voi, phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Bùi Hữu Khoa, sinh ngày 7 tháng 2 năm 1983, nghề nghiệp quản lý khai thác than của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi ở hiện nay, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đỗ Thị Luyến, sinh ngày 5 tháng 2 năm 1996, nghề nghiệp nhân viên công ty cổ phần Yên Phước, nơi ở hiện nay xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Nguyễn Tuấn Anh, sinh ngày 2 tháng 3 năm 1989, nghề nghiệp kinh doanh vận tải, nơi cư trú, phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường tiến hành kiểm tra các kho bãi chứa than không rõ nguồn gốc của các doanh nghiệp kinh doanh than trên địa bàn thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.

Sự công an thị xã Đức Phổ phối hợp với công an phường Nguyễn Nghiêm triển khai lực lượng kịp thời phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ các đối tượng.
Lực lượng công an tỉnh Nam Định và công an huyện Trực Ninh vừa giải cứu an toàn cho cô gái bị chính bố đẻ giữ làm con tin ở nhà suốt nhiều tiếng đồng hồ.
Chỉ vì mâu thuẫn trong quan hệ gia đình, sáng ngày 26 tháng 8, Trần Văn Hữu, sinh năm 1975, ở xóm Đoài 1, xã Việt Hùng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Đã khóa toàn bộ ba cửa ra vào nhằm không cho vợ, con gái và cháu ngoại ra ngoài.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường và vận động Trần Văn Hữu thả người.
Trần Văn Hữu đồng ý thả vợ và cháu ngoại nhưng vẫn giữ con gái ở trong nhà.
Đến 12 h 45 phút, nhận thấy đối tượng có sự sơ hở, lực lượng công an đã bất ngờ áp sát, bắt giữ đối tượng, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho nạn nhân.
Trần Văn Hữu đã có hai tiền án về ma túy, mới ra tù năm 2018.
Dù đã có nhiều vụ việc bị xử lý, tuy nhiên tình trạng vi phạm các quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn ra tại nhiều địa phương.
Mới đây, Công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang đã bắt quả tang lập biên bản vi phạm hành chính.
Và đưa đi cách ly tập trung bốn đối tượng đi xuồng máy từ Cần Thơ qua An Giang trốn khai báo y tế.
Khoảng 10 giờ 40 phút ngày 26 tháng 8, qua tin báo của người dân, lực lượng chức năng đã phát hiện một nhóm người đi xuồng máy từ Cần Thơ.
Qua địa phận An Giang nên dừng phương tiện kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên phương tiện có 4 người gồm Huỳnh Văn On, Huỳnh Văn Lộc, Lê Văn Huệ và Nguyễn Bá Thừa.
Nhóm người này khai điều khiển xuồng máy từ nhà đến chợ Cái Sắn thuộc phường Mỹ Thạnh để mua đường cát về bán lại.
Nhưng không khai báo y tế. Qua test nhanh, cả bốn người đều âm tính với COVID-19.
Thưa quý vị, trong công điện ban hành ngày 23 tháng 8 vừa qua về việc tăng cường.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên toàn quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh.
Cần đẩy mạnh huy động sự tham gia của nhân dân, huy động sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Phát huy vai trò của các tổ chức chính trị, các đoàn thể xã hội, các tổ chức khác trong công tác phòng chống dịch.
Nhất là vận động, hướng dẫn, giải thích, thuyết phục và yêu cầu người dân chấp hành nghiêm việc tăng cường giãn cách xã hội.
Và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Và thực tế là cho thấy công tác này đã và đang được triển khai rất hiệu quả.
Trước tình trạng dịch bệnh phức tạp tại một số khu trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày này, lực lượng công an cùng các tổ chức chính trị xã hội tại đây đã tích cực đi tuyên truyền vận động cư dân.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Vừa qua thì trong cái tổ Covid cộng đồng phối hợp với cư dân của tòa nhà và cán bộ cơ sở là duy trì rất tốt về công tác vùng xanh nhà mình.
Đấy, thì em.
Nhắc nhở và tuyên truyền phối hợp với cư dân đảm bảo duy trì tốt nhất cái vùng xanh, đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Ý thức được trách nhiệm của mình, mỗi cư dân như anh Toàn cũng nâng cao tinh thần phòng chống dịch để bảo vệ mình và những người xung quanh.
Mọi người đã thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch và tuyên truyền nhắc nhở đến bà con cư dân.
Tinh thần của mọi người dân là kiên quyết là phòng chống dịch rất là tốt, người rất là đoàn kết.
Giải thích giúp người dân hiểu được tầm quan trọng của việc thực hiện nghiêm yêu cầu ai ở đâu ở đấy.
Ngay tại cấp cơ sở, các tổ dân phố với sự tham gia của các thành viên Mặt trận Tổ quốc, hội cựu chiến binh, hội phụ nữ đã tích cực đi đến từng nhà.
Vận dụng linh hoạt nhiều hình thức tuyên truyền vận động khác nhau.
Tuyên truyền vận động nhân dân với các hình thức, một là thông qua các hệ thống bảng tin của là tổ dân phố.
Thứ hai là chúng tôi dùng cái loa.
Lưu động để đi tuyên truyền cổ động lưu động đối với từng khu vực ở trong tổ dân phố.
Để nhân dân hiểu rõ những cái chế độ chính sách, những cái quy định của Đảng, nhà nước, của thành phố, của địa phương về công tác phòng chống dịch.
Ủy ban phường cũng đã chỉ đạo các lực lượng trong ban chỉ đạo phòng chống dịch tổ chức là tuyên truyền, quan trọng nhất là công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức và qua cái hệ thống Zalo.
Thực ra hiện nay thì cái công nghệ thông tin nó cũng rất là giúp cho cái việc tuyên truyền trong công tác phòng dịch, đặc biệt hiệu quả đối với các cái nhóm cộng đồng dân cư, tổ dân phố hoặc tổ covid cộng đồng để tạo điều kiện.
Thứ nhất là đảm bảo công tác phòng chống dịch, thứ hai là hiệu quả rất cao.
Với quyết tâm xây dựng mỗi xã phường thị trấn là pháo đài và mỗi người dân là chiến sĩ, cùng các lực lượng chức năng phòng chống dịch.
Hiện nay, tại các điểm chốt bảo vệ vùng xanh như.
Thế này, chủ yếu đều là người dân tình nguyện tham gia kiểm soát, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Cái sự đồng thuận đó thì người dân, đồng thời là phụ nữ, chữ thập đỏ, rồi cựu chiến binh và tất cả các đoàn thể chính trị ở xã hội đều xung phong tình nguyện ra đây để trực chốt nhằm bảo vệ được cái vùng xanh chính xác thức là không có người mắc dịch.
Và từ cái đó thì chúng tôi ở đây phân công trực 3 ca một ngày.
Ý thức trách nhiệm của mỗi người đều được nâng cao thì lá chắn phòng chống dịch bệnh sẽ thực sự hiệu quả.
Đây là trách nhiệm, là nghĩa vụ và quyền lợi của mỗi người dân để bảo vệ sức khỏe cho chính mình, gia đình mình và cộng đồng.
Những số báo ra sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật, quý vị sẽ gặp lại biên tập viên Minh Phương để điểm qua những nội dung này.
Vâng, xin cảm ơn chị Bích Liên.
Thưa quý vị, theo báo Công an Nhân dân, trong mục chống diễn biến hòa bình thông tin.
Trước diễn biến dịch Covid-19 hết sức phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phía Nam, hàng loạt địa phương đã siết chặt giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lợi dụng tình hình trên, một số đối tượng tổ chức phản động đã phát tán trên không gian mạng nhiều thông tin xuyên tạc sai trái.
Theo ghi nhận, nhân việc chính phủ quyết định thực hiện giãn cách ở mức độ.
Cao hơn, thực chất hơn, chúng lập tức tập trung khai thác, công kích vào chủ trương, biện pháp, cách thức phòng chống dịch bệnh và công tác chỉ đạo, điều hành của chính phủ, chính quyền địa phương trong nỗ lực ngăn chặn đại dịch.
Ngay sau phiên họp thường trực của chính phủ với một số tỉnh thành phía Nam thống nhất thực hiện nhiều biện pháp với tinh thần trên, đài RFA, RFI, BBC, hệ thống truyền thông hải ngoại phản động đăng tải hàng loạt bài viết với nội dung lên án, phỉ báng, phê phán cách thức, biện pháp phòng chống dịch.
Bài viết khẳng định, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, Đảng và Nhà nước ta đã có nhiều chỉ đạo, hành động quyết liệt phòng chống dịch, chăm lo đời sống, bảo vệ sức khỏe nhân dân với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau, tính mạng con người là trên hết, trước hết và quý giá nhất.
Đây vốn là bản chất tốt đẹp, nhân văn của chế độ và cũng là giá trị truyền thống quý báu của dân tộc.
Thực hiện nghiêm giãn cách xã hội đợt này cũng là cụ thể hóa lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chúng ta đã càng cố gắng, càng cố gắng hơn nữa, đã đoàn kết, càng đoàn kết hơn nữa, đã quyết tâm, càng quyết tâm cao hơn nữa.
Toàn dân tộc muôn người như một, cùng đồng lòng cùng Đảng, Chính phủ, các cấp, các ngành tìm mọi cách giải quyết, ngăn chặn, đẩy lùi bằng được, không để dịch lây lan rộng bùng phát trong cộng đồng.
Còn theo báo Lao động thông tin, việc triển khai gói an sinh 26.000 tỷ đồng vẫn còn cán bộ thực thi thờ ơ với công việc.
Do đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị tập trung triển khai các chính sách hỗ trợ liên quan đến người lao động, lao động tự do và người yếu thế.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhận định việc triển khai nghị quyết số 68 và quyết định 23 trên cả nước trong thời gian qua về cơ bản là tương đối đồng bộ, khẩn trương, nhiều nơi đạt kết quả tốt.
Tại hội nghị trực tuyến đôn đốc thực hiện nghị quyết 68 và quyết định số 23.
Về việc thực hiện một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cũng chỉ ra việc triển khai các chính sách vẫn còn nhiều hạn chế.
Trong thời gian tới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra, giám sát, đôn đốc thực hiện các chính sách hỗ trợ của địa phương.
Cũng trên báo Lao động thông tin, nhiều ý kiến cho rằng nếu kéo dài thời gian giãn cách xã hội.
Cần xem xét mở thêm luồng xanh cho các dịch vụ thiết yếu trong giáo dục như đồ dùng học tập, sách giáo khoa, phương tiện kết nối mạng để đảm bảo học sinh, giáo viên có thể dạy và học trực tuyến tại nhà.
Theo thông tin, thời gian qua, người dân đã chấp hành nghiêm chỉnh chỉ đạo về giãn cách xã hội, ai ở đâu thì ở yên đó.
Tuy nhiên, như Lao động đã phản ánh ở bài viết "Điều hòa hỏng, máy tính hư, chờ luồng xanh" ngày 26 tháng 8.
Thời gian giãn cách xã hội tiếp tục kéo dài đã bắt đầu nảy sinh một số vấn đề liên quan tới sinh hoạt thiết yếu của người dân.
Từ chuyện chập cháy, hỏng hóc thiết bị điện nước, thiết bị dành cho học tập và làm việc tại nhà, máy tính, điện thoại, đường internet.
Nhiều gia đình đã phải chuẩn bị sách giáo khoa, đồ dùng học tập cho con bước vào năm học mới.
Tuy nhiên, hơn một tháng qua, Hà Nội thực hiện chỉ thị 16 CT TTG của chính phủ phải giãn cách xã hội vì dịch Covid.
Nên nhiều cửa hàng đóng sách, hàng sách đóng cửa, dịch vụ vận.
Chuyển shipper bị hạn chế, do đó gây khó khăn cho phụ huynh có nhu cầu mua sách giáo khoa cũng như đồ dùng học tập cho con em.
Và sau đây xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam trong bản tin Sáng Phương Nam để cập nhật thêm các thông tin.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Phương.
Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Một thông tin tiêu dùng đáng chú ý.
Mới đây, Cơ quan An toàn Thực phẩm Ireland quyết định thu hồi hai dòng sản phẩm của công ty Acecook Việt Nam.
Vì liên quan đến một số chất có thể gây ung thư.
Ngày 20 tháng 8, Cơ quan An toàn thực phẩm Ireland, viết tắt là EFSA, ra thông báo thu hồi một số lô sản phẩm.
Thuộc hai dòng là mì Hảo Hảo vị tôm chua cay và mía good vị sườn heo.
Đây là các dòng sản phẩm do Acecook Việt Nam sản xuất.
Theo cơ quan website.
Việc tiêu thụ các sản phẩm nhiễm chất ethylene oxide tuy không gây nguy hiểm cấp tính cho sức khỏe.
Nhưng có thể gây ung thư nếu thường xuyên sử dụng trong thời gian dài.
Do đó, cơ quan nước này khuyến cáo người tiêu dùng cần hạn chế việc tiếp xúc với chất này.
Đại diện Asus Việt Nam thông tin, lô hàng bị thu hồi tại Ireland là sản phẩm xuất khẩu.
Nên không liên quan đến những sản phẩm nội địa tại Việt Nam.
Acecook Việt Nam khẳng định không dùng chất ethylene oxide ở bất kỳ công đoạn nào.
Và đang tiến hành phân tích, kiểm tra và điều tra trên diện rộng.
Ở các nguyên liệu, thiết bị, quy trình liên quan để nhận định nguyên nhân.
Và sẽ có biện pháp đối ứng kịp thời.
Trước đó vào tháng 12 năm 2020, Asus Việt Nam cũng đã từng bị thu hồi một lô sản phẩm.
Phở bò Pecook tại Hàn Quốc do chứa hàm lượng benzopyrene vượt qua giá trị tiêu chuẩn trong dầu hương liệu.
Tiếp tục là một số cập nhật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để chuẩn bị cho năm học mới, nguồn sách giáo khoa cơ bản đã về thành phố.
Chiều tối ngày 27 tháng 8, Sở Giáo dục Đào tạo đã tham mưu Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đưa loại sách này vào danh mục hàng thiết yếu, tạo điều kiện vận chuyển kịp thời đến học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cập nhật sách giáo khoa cơ bản đã về thành phố.
Trong đó khoảng 70% sách dành cho khối tiểu học đã chuyển đến các trường.
Bên cạnh đó, sở này cũng phối hợp với nhà xuất bản triển khai sách giáo khoa điện tử.
Đến tất cả các trường cơ sở giáo dục, đồng thời thông tin đến phụ huynh để sử dụng miễn phí.
Để đảm bảo đội ngũ vận chuyển có đủ điều kiện, Sở Giáo dục Đào tạo tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đưa sách giáo khoa vào danh mục hàng thiết yếu.
Từ đó có cơ sở cấp giấy đi đường cho đội ngũ giao sách đến từng gia đình có học sinh.
Trong sáng 27 tháng 8, Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng đã chủ động chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải và Công an tp hcm về tạo điều kiện tốt nhất.
Cho các đơn vị phát hành cung ứng, cung cấp sách giáo khoa cho học sinh, phụ huynh học sinh.
Kịp thời chuẩn bị cho năm học mới.
Hiện nay, theo hướng dẫn của Bộ Y tế, vaccine ngừa COVID-19 Pfizer chỉ tiêm cho người trên 18 tuổi.
Bộ Y tế khẳng định là chưa có hướng dẫn mới nên ngành y tế tp hcm chưa triển khai tiêm.
Cho người không thuộc nhóm đối tượng này.
Đối với thông tin tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn quận 10.
Mà một số báo chí đăng tải, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết đã tiếp nhận thông tin.
Nhưng khi tìm hiểu bài viết, link trên mạng đã không còn.
Vaccine COVID-19 Pfizer theo khuyến cáo của nhà sản xuất cho phép sử dụng.
Ở đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Thứ nhất là cái vaccine Pfizer, vaccine Pfizer thì nhà sản xuất cho phép sử dụng từ 12 tới 18 tuổi.
Tuy nhiên hiện nay hướng dẫn của Bộ Y tế vẫn là tiêm cho người trên 18 tuổi và chưa có hướng dẫn mới thì ngành y tế của thành.
Tức là tiêm cho người trên 18 tuổi cho đến khi có hướng dẫn mới thì sẽ thực hiện theo hướng dẫn mới. Tình trạng F tăng thời gian gần đây được Sở Y tế thành phố tăng cường xét nghiệm tầm soát F trong cộng đồng.
Thông qua xét nghiệm các trọng tâm trọng điểm ở địa phương.
Dù hiện nay, tỷ lệ phát hiện trong cộng đồng đang chiếm hơn 85% tổng số F được công bố mỗi ngày.
Nhưng số lượng này vẫn nằm trong kịch bản ứng phó của thành phố Hồ Chí Minh.
Mục tiêu của kế hoạch xét nghiệm này nhằm phát hiện f.
Để có biện pháp quản lý điều trị phù hợp, hạn chế thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Cái test nhanh chúng ta làm ở vùng đỏ và vùng cam.
Để làm sao phát hiện một cách nhanh nhất các trường hợp F0 để từ đó phân loại các F0.
Cho đến nay, nhiều một số quận huyện đã chuyển sang cái dòng 2.
Tức là mỗi vòng chúng ta làm từ 2 tới 3 ngày và sau đó chúng ta cứ tiếp tục làm như vậy.
Để sao đánh giá một cách đầy đủ để từng bước xanh hóa các cái vùng, các cái địa bàn.
Thì như vậy thì riêng cái test nhanh từ ngày cao điểm.
Đến nay, tức là tính từ ngày thứ hai đó cho đến nay thì chúng tôi đã ghi nhận là các quận huyện đã triển khai.
Thực hiện được 101 triệu 117, tôi lấy số tròn 1 triệu 117 cái test nhanh.
Và trong số đó thì dương tính là khoảng 42.400, tôi lấy số tròn 42.400 trường hợp F0 dương tính.
Vậy mình tính ra khoảng 3,5% như vậy thì đây là một cái tín hiệu mà tôi cho rằng chúng ta có thể thấy yên tâm.
Tính đến ngày 26 tháng 8, đã có gần 5,8 triệu liều vaccine được tiêm chủng cho người dân.
Tăng hơn 110 mũi so với ngày 25 tháng 8.
Trong đó mũi một là gần 5,5 triệu liều, mũi hai là hơn 250 liều.
Số người trên 65 tuổi và có bệnh lý nền đã được tiêm vaccine là gần 600 ngàn.
Sắp tới thành phố cũng như trung ương sẽ tiếp tục vận động tìm các nguồn vaccine.
Để giải quyết tiêm đủ hai mũi cho 75% người trên 18 tuổi.
Tỉnh Đồng Nai đang tạm thời giữ.
An toàn cho các vùng đông người lao động, những doanh nghiệp thực hiện chặt chẽ ba tại chỗ.
Do đó, thời gian vàng giãn cách xã hội hiện tại phải được tận dụng để xét nghiệm diện rộng.
Bóc tách F khỏi cộng đồng.
Tính đến 18 h ngày 27 tháng 8, tỉnh Đồng Nai có hơn 20,5 nghìn ca mắc Covid-19.
Và 157 trường hợp tử vong.
Toàn tỉnh đang triển khai kế hoạch xét nghiệm diện rộng để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Trước ngày 1 tháng 9.
Ngành y tế đang tiếp tục bổ sung trang thiết bị y tế, mở rộng năng lực cách ly.
Điều trị bệnh nhân, tổ chức tiêm vaccine cho người dân.
Bên cạnh đó, tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các doanh nghiệp khi sản xuất phải thực hiện phương án.
Ba tại chỗ hoặc một cung đường hai địa điểm.
Đến nay đã có hơn 1.300 doanh nghiệp đăng ký thực hiện các phương án trên với gần 155.000 lao động.
Tính đến ngày 26 tháng 8, tỉnh đã chi hỗ trợ cho 48,8 ngàn lao động tự do bị mất việc làm.
Với tổng số tiền trên 73 tỷ đồng.
Lực lượng chúng ta có mà để dân đói thì nói gì nữa, gạo chúng ta đâu có thiếu.
Chỉ có phương pháp làm sao để sâu sát với dân, để không để dân đói là trách nhiệm của chúng ta.
Đồng Nai từ cấp tỉnh đến cấp xã phường là thể hiện một quyết tâm an sinh có trách nhiệm.
Từ an sinh tốt thì an ninh trật tự mới tốt, an ninh trật tự mới tốt thì mới khống chế được dịch.
Mới đây, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Lê Văn Thành cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Đồng Nai.
Phó Thủ tướng đánh giá cao công tác lãnh đạo điều hành phòng chống dịch của tỉnh thời gian qua.
Thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị Đồng Nai tiếp tục xét nghiệm nhanh thần tốc.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng, vì đây là điều kiện tiên quyết để chống dịch.
Đây là một cuộc chạy đua giữa bộ máy của chúng ta, giữa hệ thống của chúng ta với dịch bệnh.
Nếu chúng ta bóc được F0 ra sớm thì chúng ta giành chiến thắng sớm.
Một F0 ở lại với cộng đồng, chúng ta chậm bóc trong một ngày.
Chiến dịch chống dịch sẽ kéo dài thêm hàng tuần lễ.
Cho nên là cái đầu tư cho cái xét nghiệm nhanh để bóc F0 ra là yếu tố quyết định đến cái thời gian chống dịch.
Đồng Nai đang khẩn trương xây dựng kịch bản cho tình huống xấu hơn để tránh bị động.
Trên cơ sở đó chuẩn bị về trang thiết bị y tế, nhân lực, xây dựng các bệnh viện giải chiến.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành khẳng định trong thời gian tới.
Sẽ xem xét để ưu tiên phân bổ vaccine cho Đồng Nai để tiêm cho công nhân.
Đồng thời tiếp tục hỗ trợ cho tỉnh về đội ngũ y bác sĩ.
Phần cuối Sáng Phương Nam là một hoạt động xã hội ý nghĩa của lực lượng công an.
Các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ đang siết chặt lưu thông để phòng chống dịch.
Nên nhiều nhà vườn gặp khó về đầu ra.
Lực lượng công an địa phương từ đó đã chủ động gây quỹ.
Kêu gọi nơi tiêu thụ với nhiều tấn nông sản được thông thương, ghi nhận tại Hậu Giang.
Qua 4 ngày, lực lượng công an Hậu Giang đã giúp tiêu thụ gần 5,5 tấn nông sản.
Gồm nhãn, chôm chôm, đu đủ cho bà con nông dân ba xã Đông Thạnh, Đông Phước và Phú Tân.
Trong các khâu, cán bộ chiến sĩ luôn thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đối với bà con ở các địa phương còn lại khi cần giúp đỡ tiêu thụ nông sản.
Công an huyện Châu Thành cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ, chung tay cùng các nhà vườn tìm đầu ra cho nông sản.
Việc làm ý nghĩa này đã thắt chặt, làm ấm áp hơn nữa tình cảm giữa quân và dân cùng vượt qua đại dịch Covid-19. Trước đó, đoàn thanh niên công an tỉnh Hậu Giang.
Cũng đã thu mua và giúp bà con nông dân huyện Châu Thành A tiêu thụ được hơn 2 tấn chôm chôm và nhãn Indo.

thường trực thành ủy hà nội yêu cầu siết chặt kiểm soát tại hai mươi ba chốt xa vào thành phố

Bảo vận tải, lưu thông hàng hóa kịp thời, thông suốt. Hiện nay, một số tỉnh, thành phố vẫn còn hiện tượng yêu.
Thưa quý vị, khi tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh diễn biến phức tạp, gác lại những tâm tư tình cảm riêng xa gia đình, các y bác sĩ đã lần lượt xung phong chi viện cho miền Nam.
Tại Bệnh viện 199 Bộ Công an đã có gần 100 cán bộ chiến sĩ lên đường và trong số đó có một chiến sĩ trẻ chỉ vừa hoàn thành nhiệm vụ trong đợt chi viện thứ nhất đã xung phong đăng ký tham gia đợt 2.
Anh thậm chí còn chưa có thời gian để về thăm gia đình, đã vội vã lên xe trở lại miền Nam.
Vừa trở về Đà Nẵng sau thời gian dài hỗ trợ chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu úy Lê Minh Điền đã hoàn thành 14 ngày cách ly.
Theo kế hoạch, anh sẽ quay trở lại công tác tại bệnh viện 199.
Thế nhưng tình hình dịch bệnh phức tạp, bệnh viện lại tiếp tục kêu gọi cán bộ chiến sĩ xung phong chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh đợt 2.
Không ngần ngại.
Chàng trai trẻ ấy lại quyết định lên đường.
Sau khi kết thúc đợt 1 thì theo lệnh phân công của bệnh viện thì đoàn có về Đà Nẵng.
Trong khi thời gian cách ly 2 tuần thì tôi có nghe tin là sẽ có đợt hai.
Tôi muốn góp một ít công sức của mình để đi chia sẻ vào công tác chống dịch ở Sài Gòn.
Vừa rời khu cách ly, anh đã vội vã thu dọn hành lý để kịp cùng đồng đội vào miền Nam.
Anh thậm chí còn chưa có thời gian để về thăm gia đình.
Nói chung lo thì lo nhưng mà cũng rất vinh dự.
Cháu đã biết là sự hy sinh và những chia sẻ của đơn vị.
Nói về con ơi, tại sao ở dưới đông mà con còn này, bởi vì má ở đơn vị con.
Là giờ nói chung các anh chị là có con dại.
Nên là mình còn thanh niên.
Độc thân, mình cố gắng mình đi để mình hoàn thành cái nhiệm vụ của sứ mệnh của đơn vị.
Đó là vinh dự.
Nên là vợ chồng cô cũng như anh em bạn bè, cô dì chú bác cũng là rất là phấn khởi và tự hào được người con.
Thật sự là hiểu được.
Nên cô nhắn tin cho cháu nói rằng là con ơi, mẹ rất vinh dự.
Và con đã hiểu được tình hình của xã hội, của đất nước.
Để con cùng với tất cả mọi người, tất cả xã hội để là hoàn thành được cái sứ mệnh nhiệm vụ của mình.
Lý do đầu tiên thì tôi vẫn muốn.
Đi những hoạt động như thế này cũng có một chút sức cho một công việc chung.
Còn lý do thứ hai nữa là so với mặt bằng chung anh em trong đơn vị thì.
Nhiều người đã có con cái nhỏ và gia đình.
Thì họ có thể sắp xếp khó khăn hơn.
Còn mình thì chỉ có thể lo lắng về phần bố mẹ.
Nhưng có thể vẫn sắp xếp được.
Vì bố mẹ cũng đã ủng hộ.
Dịch thì ai cũng sợ.
Tôi cũng không ngoại lệ, tôi cũng sẽ.
Nhưng mà tinh thần vẫn muốn góp chút sức lực.
Thì cũng có thể là bỏ qua những nỗi sợ đó để có thể hoàn thành tốt được nhiệm vụ.
Có ai là muốn xa gia đình để vào nơi đầy hiểm nguy mà chưa biết ngày về.
Có lẽ những người làm cha, làm mẹ sẽ canh cánh lo âu.
Nhiều đêm mất ngủ khi con mình lại lên đường vào tâm dịch.
Nhưng chắc chắn cũng sẽ rất đổi tự hào khi những người lính ấy đã hy sinh vì bình yên, hạnh phúc.